Nếu các đồng chí về không tổ chức triển khai làm một cách nghiêm túc, làm không có hiệu quả, làm không kiên trì mà để tái chiếm, các đoàn kiểm tra về mặt công vụ của thành phố mà kiểm tra đến lần thứ ba là tôi xin nói các đồng chí là phải xem xét trách nhiệm. Và tôi xin nói với các đồng chí là thẳng thắn lần này thành phố cũng sẽ phải xem xét nhấc một vài đồng chí đi.
Hôm nay, Hà Nội đã đồng loạt triển khai lập lại trật tự lòng đường vỉa hè và kiểm tra các bãi trông giữ xe trên địa bàn.
Chỉ trong buổi sáng ra quân, toàn thành phố đã tiến hành xử lý tháo dỡ hàng nghìn trường hợp vi phạm.
Các vi phạm này chủ yếu là đã được các chính quyền địa phương tuyên truyền nhắc nhở từ trước, thế nhưng người dân chưa kịp chấp hành tự tháo dỡ.
Điểm tích cực trong lần ra quân này là nhờ việc tuyên truyền cũng như vận động người dân ký cam kết từ trước.
Nên ngay từ sáng nay, trên hầu hết các tuyến phố của trung tâm, các hộ kinh doanh đã tự giác chấp hành, không lấn chiếm lòng đường vỉa hè.
Tuy nhiên tại một số tuyến phố, biển quảng cáo sai phép đã bị lực lượng công an và chính quyền địa phương cưỡng chế tháo rỡ.
Đơn cử như tại phố Bạch Mai, trong buổi sáng nay đã có hàng chục biển quảng cáo bị công an và Ủy ban Nhân dân phường Cầu Dền tổ chức tháo dỡ.
Người dân cũng cơ bản chấp hành khi lực lượng chức năng tiến hành cưỡng chế.
Chỉ thị của Ủy ban nhân dân thành phố và của Thành ủy Hà Nội thì nói chung là bà con nhân dân thì cũng ủng hộ với thành phố xanh sạch đẹp, văn minh lịch sự nói chung.
Nhân dân cũng đồng tình ủng hộ thôi, không có vấn đề gì cả.
Giữ cho thành phố nó văn minh và sạch sẽ, cũng thực hiện đẹp nhà sạch phố đẹp thủ đô, giữ Hà Nội xanh sạch đẹp.
Điều tốt nhất là để cho khách trong nước và khách nước ngoài đến công tác du lịch trên lãnh thổ Việt Nam.
Nhất là thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thì thấy rằng là cho nó.
Thông thoáng và dễ đi để đảm bảo an toàn giao thông cho người và tất cả các phương tiện khác.
Thông tin nhanh từ Ủy ban Nhân dân và Công an quận Hai Bà Trưng.
Chỉ trong buổi sáng, các lực lượng chức năng đã tiến hành giải tỏa hơn 100 bục bệ tự phát.
Lấn chiếm vỉa hè, tiến hành tháo rỡ hơn 400 biển quảng cáo, mái che sai quy định.
Đồng thời cũng đã tiến hành xử lý hơn 20 trường hợp xe dừng đỗ trái phép.
Mục đích chính của chúng tôi ngày hôm nay là tăng cường tuyên truyền nhắc nhở là chính.
Thế còn về cái xử lý thì.
Những trường hợp chúng tôi đã tuyên truyền nhắc nhở rồi nhưng vẫn còn vi phạm thì chúng tôi sẽ xử lý.
Đối với những người bán hàng rong thì vẫn là theo cái phương châm chỉ đạo của thành phố là chúng tôi tiếp tục tuyên truyền nhắc nhở là chính.
Thế và hướng dẫn cho người ta sắp xếp, hướng dẫn và sắp xếp.
Cái này thì có phòng kinh tế đô thị phối hợp với cả công an quận, chúng tôi tuyên truyền và sắp xếp cho các cái hộ dân này.
Hộ bán hàng rong này vào các cái chợ để kinh doanh.
cũng như là.
Tuyên truyền cho những người mua đến các chợ để mua bán các thực phẩm.
Tại các địa bàn khác, các tổ công tác cũng đã quán triệt tinh thần nghiêm túc xử lý.
Nhờ vậy về cơ bản, trong ngày hôm nay vỉa hè cơ bản đã thông thoáng trở lại.
Bên cạnh việc tập trung xử lý vi phạm, các phương án ổn định cho người dân buôn bán đúng nơi quy định.
Cũng đã được tính tới và sẽ sớm triển khai nhằm tránh tái vi phạm khi vắng bóng lực lượng chức năng.
Năng.
Cũng trong sáng nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tiến hành ra quân theo ý kiến chỉ đạo của thành phố Hà Nội.
Bên cạnh việc thực hiện các biện pháp nghiệp vụ công tác.
Lực lượng cảnh sát giao thông tập trung xử lý nghiêm các lỗi dừng đỗ sai quy định dưới lòng lề đường.
Đối tượng lạng lách đánh võng, không đội mũ bảo hiểm.
Đáng chú ý, trong hoạt động ngày hôm nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn xử lý nghiêm đối với các trường hợp xe ba bánh giả danh thương binh.
Xe xích lô vi phạm các lỗi như không có đăng ký, chở hàng cồng kềnh, chở quá số người quy định.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã điều tra cơ bản, nắm tình hình.
Và trên toàn địa bàn thành phố để mà xây dựng cái kế hoạch một cách nó cụ thể và thực hiện cho nó có hiệu quả.
Chúng tôi đã chọn để giải quyết có hiệu quả về cái kế hoạch lần này.
Chúng tôi đã chọn 8 nhóm đối tượng và hành vi.
Vi phạm nổi lên trong thời gian vừa qua để chúng tôi xử lý.
Quyết liệt và quyết tâm lập lại trật tự đô thị.
Đó là tâm lý chung của những người thực thi nhiệm vụ trong ngày ra quân này.
Không loại trừ bất cứ trường hợp nào.
Tuy nhiên, vẫn gặp phải một số trường hợp cố tình vi phạm và tỏ ra chống đối lực lượng chức năng.
Mời anh ra làm việc đi. Tôi không làm, tôi có chả có gì để làm việc cả.
Mời anh ra làm việc, anh em tiến hành lập biên bản Vâng. Nhiều rồi.
Cũng đồng ý với bảo anh ghi.
Tên ai cũng được, tôi có kiện đâu.
Anh ra làm việc đi, lập biên bản xong anh đi, được chưa?
Đấy là quyền của anh. Anh để ở đấy nhá.
Anh ra làm việc.
Hiện tại bây giờ phương tiện của anh, mời anh ra làm việc anh ạ.
Bây giờ tôi đang thu nhiều xe rồi, không phải bây giờ tôi mới thu đâu.
Tôi có bị thu ít đâu, bây giờ thu này chiếc thứ 10 rồi.
Với quyết tâm của thành phố.
Vỉa hè đã thực sự trở lại đúng với chức năng của nó là dành cho người đi bộ.
Nhưng người dân vẫn còn những nghi ngại về tính khả thi của quyết tâm lập lại trật tự đô thị.
Vấn đề mà nhiều năm trước đã làm nhưng chưa thành công.
Tôi rất mừng mà rất là vui.
Để đảm bảo cái tức là cái an ninh này.
Tức là ai vi phạm thì cứ phải xử lý.
Chứ phải được lâu dài chứ không có độ nửa tháng ba tháng là coi như là đâu gọi lại vào đấy.
Thấy việc này quá tốt rồi, chỉ sợ là không vững bền thôi.
Chứ rồi dân thì cầu mong như thế này lắm, thông thoáng lắm.
Mà nếu mà làm.
Được nghiêm chỉnh mãi mãi thì dân rất tin. Đấy.
Chỉ có một điều là có được hay không là do chính quyền các cấp.
Cái gì chính quyền cương quyết đều làm được tất.
Kết quả bước đầu đã thấy rõ.
Người dân cơ bản đều ủng hộ cách làm quyết liệt này của thành phố.
Tuy nhiên, việc duy trì vỉa hè phong quang, sạch đẹp cho người đi bộ đến đâu?
Xin nhường câu trả lời cho phía các cơ quan chức năng.
Tiếp sau quyết tâm của Ủy ban nhân dân quận 1 về lập lại trật tự lòng đường vỉa hè.
Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Cũng đã chỉ đạo lãnh đạo 24 quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thực hiện mục tiêu trả lại vỉa hè cho người đi bộ trên địa bàn toàn thành phố.
Lãnh đạo thành phố cũng khẳng định nếu phường nào không làm tốt.
Chủ tịch phường và trưởng công an phường sẽ xem xét các hình thức kỷ luật.
Phát biểu này cũng thể hiện quyết tâm của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong việc lật lại trật tự đô thị trên địa bàn.
Việc dọn dẹp lề đường ở thành phố Hồ Chí Minh được.
Chính lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh khẳng định.
Không có vùng cấm nhưng cần đúng luật.
Và cũng đề nghị các cơ quan nhà nước gương mẫu trong việc chấp hành.

chính lãnh đạo thành phố hồ chí minh
Và đúng trình tự của pháp luật về xử phạt hành chính.
Ở các quận huyện khác như Tân Phú, Phú Nhuận, quận 4.
Việc kiểm tra, xử phạt các hành vi lấn chiếm vỉa hè.
Cũng đã được thực hiện khi lãnh đạo thành phố nói rõ.
Nếu phường nào không làm tốt.
Chủ tịch phường và trưởng công an phường.
Sẽ phải nhường chỗ cho người khác làm được việc hơn.
Tuy nhiên, điều được nhiều lãnh đạo các quận huyện đề xuất nhất.
Chính là việc phân chia các vỉa hè thế nào cho hợp lý.
Bởi vấn đề nan giải là hàng loạt các cao ốc.
Căn hộ, các trung tâm dạy nghề, nhà hàng tiệc cưới.
Khi xây dựng đã không tính toán đến việc để xe.

chính là việc phân chia các vỉa hè thế nào cho hợp lý
Không khó để nhận ra, sau nhiều lần thành phố ra quyết định lấy lại lề đường, nhưng đến nay vẫn chưa thể thành công là do những vấn đề liên quan đến tiêu chuẩn xây dựng ở thời điểm đô thị hóa còn tồn tại.
Cùng với đó, sự nhân nhượng của cấp địa phương cũng như việc tính thiếu tự giác của nhiều hộ dân kinh doanh. Điều này đi ngược lại với lợi ích của đại bộ phận người dân thành phố.
Tôi đề nghị chủ tịch 24 quận huyện phải cam kết với chủ tịch thành phố mà giải quyết cơ bản cái tình hình trật tự lòng đường, vỉa hè trong năm 2017.
Mà quận huyện nào không làm được việc này thì coi như không hoàn thành nhiệm vụ.
Rõ ràng, bên cạnh quyết tâm.
người dân thành phố cũng như các quốc gia các quốc gia các quốc gia các quốc gia các quốc gia các quốc gia
Thành phố Hồ Chí Minh đang chờ đợi việc các quận huyện sẽ nghiêm túc hơn.
Chính quyền thành phố quan tâm đến những vấn đề cốt lõi như đậu xe, bán hàng rong và quản lý xây dựng.
Để không còn tình trạng đánh trống bỏ dùi như đã tồn tại nhiều năm nay.